Hôm nay kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 sẽ chính thức khai mạc.
Trước sự kiện quan trọng của đất nước, phóng viên truyền hình Nhân dân đã ghi nhận những ý kiến và kỳ vọng của cử tri cả nước gửi tới Quốc hội.
Kỳ họp thứ tư diễn ra vào thời điểm cuối năm nên một trong những nội dung trọng tâm được các đại biểu thảo luận là kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018.
Vui mừng trước kết quả tăng trưởng GDP cả năm 2017 ước đạt 6,7% như kế hoạch đề ra.